Nhằm tạo điều kiện cho các hãng hàng không thực hiện các chuyến bay đón công dân về nước.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cho phép cảng hàng không Thọ Xuân được phép đón các chuyến bay quốc tế.
Để thực hiện các chuyến bay quốc tế đi đến cảng hàng không Thọ Xuân, chở công dân từ Đài Loan, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Hoặc quốc gia vùng lãnh thổ khác về nước khi có sự cho phép của chính phủ trong thời gian tới.
Cục Hàng không Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải thống nhất với Bộ Quốc phòng cho phép Cục Hàng không Việt Nam.
Cấp phép bay cho các hãng hàng không Việt Nam thực hiện các chuyến bay quốc tế đi đến cảng hàng không Thọ Xuân.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã cấp phép cho Bamboo Airways thực hiện hai chuyến bay từ Seoul, Hàn Quốc và Tokyo, Nhật Bản.
Hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài và đưa công dân đi cách ly tại tỉnh Thanh Hóa.
Việc chưa thể cấp phép bay hạ cánh tại Thọ Xuân do đây là cảng hàng không nội địa.
Chưa đủ điều kiện tiếp thu các chuyến bay quốc tế theo quy định.